thì công an sẽ giúp đỡ cho cô thì người ta sẽ hỗ trợ cho mình
là bây giờ nó có xin một cái lệnh để mình chuyển tiền cho tài khoản của công an đó mà chỗ là thi hành án đó
cho nên là để cho mình được tại ngoại ở ngoài
Nghi ngờ cái tài khoản của tôi có liên quan tới cái đường dây rửa tiền và mua bán ma túy.
Nói là phải có cái biện pháp ngăn chặn kịp thời để tránh cái đối tượng là thứ nhất là để trốn tránh.
Cái thứ hai là báo tin cho đồng bọn biết.
Cho nên đưa tôi hai cái phương án.
Một là đóng tiền tại ngoại, hai là kết hợp với công an địa phương sở tại để tạm ngăn chặn tôi.
Thì qua đó là tôi đã chuyển tiền làm theo cái lời hướng dẫn của đường dây mà.
Xưng là công an bên đó.
Cái phương thức thủ đoạn của cái đối tượng sử dụng công nghệ cao ngày càng phức tạp.
Thì thường là chúng có cái trình độ về công nghệ thông tin.
Và cái mức độ tinh vi xảo quyệt ngày càng cao.
Chúng tận dụng cái sự phát triển của khoa học công nghệ.
Tận dụng những cái thành tựu của công nghệ thông tin.
Để qua đó chúng che giấu cái hành vi phạm tội.
Cũng theo các bị hại.
Trong quá trình điện thoại, chúng gửi qua Zalo, tin nhắn, các quyết định triệu tập của các cơ quan chức năng do chúng làm giả.
Yêu cầu bị hại không được dừng điện thoại, không kể cho bất cứ ai dù là người trong gia đình.
Và chuyển tiền vào tài khoản do chúng mở tại các ngân hàng.
Vì mất bình tĩnh và lo sợ, đã có nạn nhân chuyển cho bọn chúng số tiền lớn.
Tôi có một số ý kiến đối với người dân để mà cảnh giác như sau.
Thứ nhất là không cung cấp những cái thông tin nhạy cảm của mình.
đối với những người không có tài khoản
đối với những người không có tài khoản
đối với những người không quen biết
Thoại lạ gọi đến mình mà yêu cầu cung cấp số chứng minh, họ tên, địa chỉ hoặc là thông tin về tài khoản ngân hàng.
Thì chúng ta tuyệt đối không cung cấp.
Cái đó là những cái thông tin nhạy cảm cá nhân chúng ta cần phải bảo vệ.
Cái thứ hai là cơ quan chức năng không làm việc qua điện thoại một cách lâu dài.
Chỉ có thể là điện thoại là liên hệ để xem có ở nhà hay không.
Đến gửi thư mời, mời đến trụ sở cơ quan để làm việc.
Và cơ quan chức năng cũng không yêu cầu chuyển tiền vào một cái tài khoản cá nhân.
Khi phát hiện những cái dấu hiệu như thế thì người dân cần liên hệ đến cơ quan công an gần nhất, báo đến cơ quan công an gần nhất để được tư vấn và hỗ trợ.
Cơ quan công an cảnh báo trước những thủ đoạn tinh vi của loại tội phạm này, người dân cần nâng cao cảnh giác, không nghe theo hướng dẫn của các đối tượng khi chưa từng gặp mặt.
Nếu thấy có biểu hiện nghi vấn, người dân cần kịp thời thông báo đến lực lượng công an gần nhất để có biện pháp.
Ngăn chặn kịp thời.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm qua, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Long Bình đã xuống hiện trường kiểm tra và chỉ đạo xử lý tình trạng lợn chết vứt xuống suối Chùa.
Hiện trường ghi nhận có 6 con lợn chết với trọng lượng từ 70 đến 100 kg một con.
Người dân vứt xuống suối Chùa, đoạn giáp ranh giữa khu công nghiệp Amata và khu công nghiệp Lotico thuộc khu phố 6 phường Long Bình.
Tất cả lợn chết dưới suối đang trong tình trạng trương phình và phân hủy.
Theo lực lượng chức năng, đây có thể là do một số hộ dân sống gần khu vực này mua lợn chết về nấu cho cá ăn.
Tuy nhiên do quá nhiều, phân hủy nhanh, cá ăn không hết nên đã vứt xuống dòng suối để nước mưa cuốn trôi.
Trước tình hình này, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường Long Bình vớt toàn bộ lợn chết nói trên và tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Nguy cơ cháy rừng là rất lớn nếu như không có những biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Những năm trước thì vào thời điểm này, Hà Tĩnh thường xảy ra hơn trăm vụ cháy rừng.
Hiện tại thì cũng là lúc mà người dân đang thu hoạch keo tràm và việc đốt thực bì thì thường xuyên diễn ra.
Lực lượng kiểm lâm tỉnh Hà Tĩnh đang tích cực triển khai các biện pháp để bảo vệ rừng trong mùa nắng nóng này.
Hectare là số diện tích rừng mà hạt kiểm lâm thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh đang quản lý.
Trong đó có nhiều công trình quốc gia và lưới điện 500 kV, 220 kV đi qua rừng.
Chính vì vậy, công tác bảo vệ rừng và phòng chống cháy rừng luôn được lực lượng kiểm lâm chú trọng thực hiện, đặc biệt là trong mùa nắng nóng này.
Chúng tôi tập trung vào cái việc.
Là kiểm soát lửa. Và để thực hiện cái giải pháp kiểm soát lửa là trước hết là phải tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền phải đến được người dân và đặc biệt là phải kịp thời.
Hương Sơn cũng là một trong những địa phương có nguy cơ cháy rừng cao bởi những cánh rừng ở đây có thảm thực bì khá dày.
Cộng với gió Lào thường xuyên hoạt động trong mùa nắng nóng nên nguy cơ bùng phát lửa rất lớn.
Chúng tôi là chỉ đạo là xây dựng các cái mô hình tổ.
Tự quản bảo vệ rừng cũng như phòng cháy chữa cháy rừng ở các địa phương chủ rừng.
Và trong những năm qua thì các cái tổ tự quản này là hoạt động là khá hiệu quả, cho nên là cái tình trạng cháy rừng ở trên địa bàn huyện Hương Sơn ngày càng giảm.
Hà Tĩnh hiện có 360.000 hectare rừng và đất lâm nghiệp, trong đó 120.000 hectare rừng dễ cháy.
Thời điểm này, một số địa phương đang thu hoạch keo tràm và thường xuyên đốt thực bì nên nguy cơ cháy rừng rất lớn.
Ngoài việc tuyên truyền cho các hộ dân, lực lượng kiểm lâm Hà Tĩnh chú trọng thực hiện phương châm 4 tại chỗ trong công tác bảo vệ rừng. Ngay đầu mùa cháy thì đã chỉ đạo soát xét lại các cái công trình phòng cháy như biển báo, biển cấm, biển tường, làm các đường ranh cản lửa, đồng thời tăng cường cái kiểm tra, giám sát, rồi là túc trực 24 24 giờ, đặc biệt trong các cái ngày nắng nóng, các cái khu rừng ở tại các khu rừng trọng điểm để là trực các lửa rừng.
Để phát hiện sớm lửa rừng, để huy động lực lượng chữa cháy kịp thời và hiệu quả.
Tuy nhiên, hiện chỉ mới bước vào mùa nắng nóng nên cảnh báo nguy cơ cháy rừng ở Hà Tĩnh vẫn đang ở mức cao.
Và nếu như không có những giải pháp giám sát chặt chẽ, thường xuyên thì cháy rừng sẽ rất dễ xảy ra.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố điểm chuẩn xét tuyển vào lớp 10 các.
Trường Trung học phổ thông chuyên và tích hợp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh năm nay có hai trường chuyên là Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong và Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa.
Và 8 trường có lớp chuyên. Điểm chuẩn vào trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong cao nhất là lớp chuyên tích hợp 42,75 điểm, lớp hóa học 41,75 điểm.
Điểm chuẩn thấp nhất là lớp Nhật với 32,5 điểm.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa, điểm chuẩn cao nhất cũng là lớp tích hợp với 41,25 điểm, lớp hóa học 40 điểm, điểm chuẩn thấp nhất là lớp toán 31,75 điểm.
Hai trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong và Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa cũng xét tuyển học sinh lớp không chuyên với điểm chuẩn nguyện vọng 3 lần lượt là 25.
Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho 111 điểm thi với gần 3.200 phòng thi tại 24 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Phục vụ cho hơn 71.000 thí sinh cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Việc giao đề thi hàng ngày và nhận bài thi cũng trong ngày, Thành phố Hồ Chí Minh đã bố trí khu vực chấm thi có đầy đủ camera giám sát theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhằm đảm bảo an toàn tiếp nhận đề thi gốc, tổ chức in sao đề thi có kế hoạch trực chốt và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Giải tỏa nhanh các khu vực kẹt xe trong các ngày thi, tạo điều kiện để giáo viên và học sinh đến trường đúng giờ.
Kiểm tra an toàn cháy nổ tại các hội đồng thi, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã chủ động phối hợp với các sở ngành có liên quan.
Để huy động mọi nguồn lực phục vụ cho kỳ thi, riêng khu vực huyện đảo Cần Giờ, sở đã có phương án để việc vận chuyển đề thi đến các thí sinh đúng giờ.
Việc chuẩn bị cho các phương tiện đi lại đảm bảo được an toàn giao thông trên địa bàn thành phố cũng đã được phối hợp các sở ngành làm rất là tốt.
Riêng phà ở Cần Giờ thì chúng ta cũng đã xin được cái phà ưu tiên, tức là bố trí chuyên một cái miếng phà.
Để các em học sinh, giáo viên có thể đi thi, đi coi thi ở tại cái điểm thi ở huyện Cần Giờ được an toàn.
Cũng như là cái việc vận chuyển đề hàng ngày và bài bài thi của em thí sinh được mang về tại trung tâm thành phố ở địa điểm đặt cái hội đồng chấm.
Năm nay tại các điểm thi, Thành phố Hồ Chí Minh đều bố trí camera giám sát 24 trên 24 để bảo quản đề thi từ sáng đến chiều.
Việc giao đề thi hàng ngày và nhận bài thi cũng trong ngày.
Thành phố cũng đã bố trí khu vực chấm thi có đầy đủ camera giám sát theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và có kế hoạch phối hợp với lực lượng công an thành phố đảm bảo an ninh trật tự tại tất cả điểm thi.
Công tác giao nhận bài thi, chấm thi cũng được giám sát chặt chẽ, đảm bảo công bằng cho tất cả thí sinh.
Trong cái phiên họp ban chỉ đạo thi thành phố thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã phân công cho các sở ngành.
Trong đó có công an để hỗ trợ tất cả các cái khâu yêu cầu theo cái quy chế thi.
Tức là ở các điểm thi chúng ta tăng cường thêm lực lượng an ninh và cảnh sát để bảo vệ an toàn cho kỳ thi.
Chúng tôi huy động khoảng 700 cán bộ giáo viên của các trường trung học phổ thông tham gia chấm.
Để đảm bảo được cái việc mà chấm khách quan công tâm thì cái việc mà sinh hoạt đáp án, việc thống nhất cái biểu điểm chấm là quan trọng.
Là cái sự đảm bảo được cái chặt chẽ trong cái hướng dẫn chấm.
Ban chỉ đạo Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tại tp hcm và ban lãnh đạo các điểm thi đã được tập huấn.
Đầy đủ, kỹ càng về quy chế, các văn bản quy định hướng dẫn coi thi.
Trước buổi thi một ngày, tại tất cả điểm thi, toàn bộ giám thị, các thành viên trong mỗi điểm thi sẽ được triển khai tập huấn đầy đủ.
Nội dung tập huấn có tập trung lưu ý một số điểm mới cũng như một số nhắc nhở rút kinh nghiệm.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho kỳ thi.
Thưa quý vị, với tình trạng kẹt xe thường xuyên trong những ngày cuối tuần.
Mà người dân cũng như các bác tài đã phản ánh tại tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Bên cạnh đó vẫn còn tồn tại một thực trạng gây ùn ứ và nguy hiểm.
Dễ xảy ra tai nạn giao thông tại khu vực đầu đường dẫn vào tuyến cao tốc này.
Phóng viên ANTV ghi nhận vào buổi chiều ngày 13 tháng 6.
Tại khu vực đầu đường dẫn vào cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Hai dòng xe nhộn nhịp đi về trên cao tốc.
Nhưng tại đoạn đầu đường thì có nhiều xe khách, taxi chạy chậm lại tấp vào lề đường.
Khiến những xe phía sau phải né tránh hoặc giảm tốc độ đột ngột.
Nguyên nhân do các xe này dừng đổ đón khách đi về Đà Lạt, Dầu Giây, Vũng Tàu.
Đang đứng chờ bên đường.
Mặc dù đã có biển báo cấm đổ ở khu vực này.
Và việc dừng đón khách như thế này gây nguy hiểm cho những phương tiện giao thông khác.
Tai nạn giao thông rất dễ xảy ra.
Hành khách dù biết là nguy hiểm nhưng vẫn thường ra đây đón xe.
Đó là gọi là cao tốc thì tốc độ trung bình của xe máy đó.
Thì nó cũng tầm là 50 đến 60 km trên giờ.
Còn về ô tô, xe khách thì nó tầm 80 km.
Nó tầm 80 km.
Thì khi mà em qua mà ở.
Khách mà nó không kịp thắng thì.
Hậu quả thì em nghĩ nó.
Nó có thể là đi.
Dẫn đến tử vong.
Là tính mạng nó ảnh hưởng nhiều hơn.
Chấp nhận rủi ro để.
Thì em đứng ở đây. Thì
Nên đặt một cái trạm ở chỗ này.
Thì nó cho dân, người dân người ta đi nó thuận tiện hơn.
Cả một cái đường cao tốc như này, đúng không?
Mà mình rẽ ngang một cái.
Một cái ngã ba như này.
không may mà nó có một cái gì nguy hiểm

thì mình đặt một cái trạm

Không chỉ có hành khách.
Các tài xế cho đổ xe thành hàng dài.
Gây ủng tắc giao thông vào giờ cao điểm.
Nhiều người than phiền trước đây chỉ xảy ra kẹt xe.
Vào ngày thứ bảy, chủ nhật.
Nhưng kẹt xe lan rộng thêm ngày thứ sáu.
Do người dân tp hcm và các tỉnh đi du lịch.
Về Bà Rịa Vũng Tàu ngày càng nhiều.
Tuyến đường cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Trong đó kẹt xe nặng nề nhất là đoạn từ tp hcm.
Đến quốc lộ 51 dài khoảng 20 km.
Khiến nhiều người ngao ngán đường cao tốc này.
Theo ghi nhận trên tuyến này.
Có ba điểm kẹt xe nhiều nhất.
Đó là nút giao quốc lộ 51.
Và nhánh rẽ vào cao tốc hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ hai là cầu Long Thành bị tắt cổ chai.
Đường cao tốc 6 làn xe.
Đến cầu thu hẹp 4 làn xe.
Thứ ba, đoạn nút giao An Phú, đường Mai Chí Thọ.
Rẽ về đường hầm sông Sài Gòn.
Gặp dòng xe cắt ngang.
Để giảm cái ùn tắc giao thông trên địa bàn.
Ngoài cái chúng ta phải áp dụng nhiều biện pháp.
Nhiều cái giải pháp.
Và trách nhiệm của đồng bộ.
Của các cơ quan, của các đơn vị.
Cả cái chúng ta đảm bảo.
Vấn đề cái công trình hoặc là những cái phi công trình.
Vừa rồi thì chúng ta.
Trước mắt là chúng ta áp dụng là cái biện pháp.
Là phân bố.
Bố trí cái lực lượng để tổ chức.
Cái điều tiết giao thông ở cái khu vực.
Mà chúng ta xác định là khả năng nó dễ xảy ra.
Ùn tắc, ùn ứ đó.
Ở trên từng địa bàn của quận, huyện.
Thì hiện nay chúng ta cũng đã xây dựng.
Nhiều cái công trình giao thông.
Để đảm bảo khắc phục trước mắt.
Ở những cái địa điểm này.
Trước thực trạng trật tự an toàn giao thông.
Tại tuyến đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Cần có sự kiểm tra rà soát.
Chấn chỉnh của các ngành chức năng.
Bên cạnh đó, người dân cũng như các doanh nghiệp vận tải.
Các tài xế cần chấp hành đúng quy định.
An toàn giao thông đường bộ để đảm bảo.
An toàn tính mạng của người tham gia giao thông.
Trật tự an toàn giao thông tại tuyến đường này.